Thưa quý vị, Tịnh thất Bồng Lai trở thành cụm từ đại diện cho cả một kết cấu hạ tầng phạm tội của nhiều người mà chắc hẳn quý vị không còn xa lạ gì nữa. Mới đây, chiều ngày 16 tháng 5, Công an Long An phát thông báo truy tìm Võ Thị Diễm My, cô gái 23 tuổi có liên quan tới vụ án xảy ra ở Tịnh thất.
Bồng Lai. Cùng ngày, bố của Diễm My kể việc đã mất liên lạc với con gái gần 2 năm nay. Chiều ngày 16 tháng 5, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An phát thông báo truy tìm Võ Thị Diễm My, 23 tuổi, quê quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra liên quan vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân xảy ra tại ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Võ Thị Diễm My sinh năm 1999, quê quán tại phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh.
Tháng 9 năm 2019, Diễm My bỏ nhà và đến nhà bà Cao Thị Cúc để tu. Nơi này còn được gọi với tên là Tịnh Thất Bồng Lai. Vụ việc được gia đình cô gái trình báo công an địa phương.
Thời điểm đó, Công an xã Hòa Khánh Tây kiểm tra tỉnh thất Bồng Lai nhưng không thấy ai có tên Võ Thị Diễm My, đồng thời nơi này cũng không đăng ký tạm trú cho ai có tên giống với cô gái 23 tuổi.
Đến ngày 5 tháng 10 năm 2019, gia đình Diễm My một lần nữa gửi đơn trình báo về việc con gái mình.
Đang ở nhà bà Cúc, nhưng cơ quan chức năng vẫn không tìm thấy My.
Khoảng nửa tháng sau, ông Võ Văn Thắng, bố Diễm My, nhận điện thoại từ ông Lê Tùng Vân, 88 tuổi, tạm trú Tỉnh Thất Bồng Lai, thông báo con gái đang ở nhà bà Cúc.
Ông Thắng cho biết, ông Vân cho gia đình đến gặp Diễm My nhưng không được đưa cô gái đi. Ba bên sau đó gặp nhau tại trụ sở công an xã Hòa Khánh Tây.
Kể lại thời điểm đó, ông Thắng cho biết Diễm My như bị đầu độc.
Con gái tôi sợ bố mẹ, sợ gia đình, dường như con gái tôi bị mất bản năng con người, là con của ai, nó không nhớ được.
Theo ông Thắng, sau hôm đó, gia đình đưa được My về nhà, nhưng con gái tiếp tục bỏ đi và bặt vô âm tín gần 2 năm nay.
Ông Thắng nghẹn ngào nói, con nó đi một ngày đã lo rồi, huống chi nó đi 2 năm mình không biết tung tích.
Giờ chỉ mong cơ quan chức năng hỗ trợ tìm kiếm để con về với gia đình.
Điều tra vụ việc này, ngày 24 tháng 10 năm 2019, Công an huyện Đức Hòa đã làm việc với Võ Thị Diễm My.
Cô gái này khi đó khẳng định không hề bị bắt cóc và giam giữ tại tỉnh thất Bồng Lai mà thật lòng muốn đi tu.
Diễm My nói khi trao đổi với công an, con sợ bị ba mẹ nhốt trong phòng và cắt đứt mọi liên lạc bên ngoài để ép từ bỏ chuyện đi tu.
Sống trong hoàn cảnh đó, con thấy khổ sở hơn việc bị la mắng, đánh đập.
Con có quay clip cảnh ra tiệm cắt tóc, cạo đầu, gửi về gia đình là đi tu thật chứ không theo trai.
Trả lời cơ quan chức năng về vấn đề này, đại diện Tỉnh thất Bồng Lai cam kết sẽ lo cho cô gái.
Này ăn học đến khi My lấy chồng.
Sau đó, gia đình ông Thắng đồng ý cho My ở lại nhà bà Cúc nên công an huyện Đức Hòa làm thủ tục.
Lưu trú cho Diễm My ở lại tỉnh thất.
Từ thời điểm này, Diễm My cắt đứt mọi liên lạc với gia đình.
Cuối năm 2021, Công an tỉnh Long An nhận được nhiều tố cáo về những người sống trong tỉnh thất Bồng Lai.
Có dấu hiệu trục lợi, tu tại gia, nuôi trẻ mồ côi, cơ nhỡ để kêu gọi từ thiện, trục lợi từ thiện.
Và lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của tổ chức, cá nhân.
Loạn luân. Qua điều tra, công an tỉnh này khởi tố ông Lê Tùng Vân, 89 tuổi, Lê Thanh Hoàn Nguyên, 32 tuổi.
Lê Thanh Nhất Nguyên, 31 tuổi, Lê Thanh Trùng Dương, 27 tuổi và Cao Thị Cúc, 62 tuổi.
Cùng ngụ huyện Đức Hòa về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Tuy nhiên, tung tích của Võ Thị Diễm My vẫn là một bí ẩn.
Gia đình và cơ quan chức năng không tìm thấy cô gái sinh năm 1999 tại tỉnh thất Bồng Lai.
Trải dài từ tận 2019, những vụ việc liên quan đến tỉnh thất Bồng Lai luôn là một bí ẩn cần được giải đáp.
Những gì đã xảy ra tại khu hạ tầng phạm tội này vẫn đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.